Trong phiên họp sáng nay, thảo luận chung quanh báo cáo về công tác phòng chống tội phạm năm 2020, các đại biểu cho rằng cần xử lý nghiêm hành vi lợi dụng dịch bệnh để trục lợi bằng việc đẩy khống giá thiết bị y tế lên quá cao so với mức giá ban đầu.
Các đại biểu nhận định, thời gian dịch bệnh COVID-19 có trường hợp một số cán bộ trong chính cơ quan tổ chức có chức năng phòng chống dịch đã lợi dụng tình hình này để trục lợi.
Đối tượng là cán bộ, công chức, viên chức cũng đã câu kết với kẻ xấu ngoài xã hội có hành vi trục lợi như vu khống, nâng khống thiết bị, như là các vụ nâng khống thiết bị y tế ở Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Thực trạng này cho thấy việc đề ra các biện pháp phòng ngừa vi phạm pháp luật và tội phạm lợi dụng dịch bệnh COVID-19 để trục lợi chưa kịp thời và chưa được quan tâm đúng mức.
Có một điều đáng quan tâm và cần được điều tra làm rõ.
Đó là có hay không có việc 5 doanh nghiệp có chức năng nhập khẩu và phân phối thiết bị y tế trong vụ việc này hình thành một mặt bằng giá thiết bị y tế để đẩy các CDC của các địa phương vào tình trạng buộc phải mua với giá cắt cổ vì không còn con đường nào khác?
Vậy những doanh nghiệp đó là ai? Có phải là sân sau của một vài người?
Và tại sao những loại thiết bị y tế đặc biệt quan trọng này nhà nước không nắm giữ, kiểm soát để điều tiết, để phục vụ cho công tác khám chữa bệnh để cho dân nhờ?
Tỷ lệ giải quyết tin báo tố giác tội phạm, kiến nghị khởi tố chưa đạt được trình độ nghiệp vụ, tinh thần trách nhiệm của bộ phận cán bộ tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2021 đạt tỷ lệ Việc một số cán bộ trong chính cơ quan có chức năng phòng chống dịch có hành vi nâng khống giá thiết bị y tế lên gấp nhiều lần hiện đang được các cơ quan chức năng hoàn tất các trình tự thủ tục để xử lý theo quy định của pháp luật.